Điệp khúc delay, chậm giờ bay đã trở thành nỗi ám ảnh của rất nhiều người khi đi máy bay.
Ảnh hưởng đến công việc đã đành, việc các chuyến bay liên tục chậm giờ còn ảnh hưởng đến tâm lý.
Sức khỏe của hành khách. Ngày thường đã cực, những ngày cao điểm như Tết như thế này.
Khi sân bay Tân Sơn Nhất đang quá tải, khi luôn trong tình trạng biển người cả ngày lẫn đêm.
Thì tình hình càng thêm bức bối.
Trong dịp Tết, quy định của hãng hàng không đối với hành khách đi máy bay phải làm thủ tục.
Trước 3 tiếng, cộng thêm tâm lý lo sợ kẹt xe nên nhiều người dân đã chủ động đi sớm trước vài giờ.
Đến sân bay lại thêm vài tiếng thông báo chậm giờ bay từ các hãng hàng không.
Tổng cộng thời gian lên tới mười mấy tiếng cho một chuyến bay trong nước khiến nhiều hành khách mệt mỏi.
Bất cứ chỗ nào còn trống và ít qua lại đều trở thành chỗ ngả lưng của hành khách khi họ đã vạ vật.
Ở sân bay cả chục tiếng đồng hồ để chờ lên máy bay.
Những lúc này thì thức cũng mệt mà ngủ cũng không xong vì phải trông hành lý và tâm lý chung.
Là phải luôn chú ý để nghe các thông báo về đổi giờ bay hay đổi cửa khởi hành.
đa phần lý do các chuyến bay bị chậm giờ bay

Đa phần lý do các chuyến bay bị chậm giờ bay.
Trong thời điểm này chủ yếu do sân bay quá tải khi các hãng tăng chuyến.
Hoạt động hết công suất phục vụ Tết hoặc do máy bay về sân bay muộn do đầu khởi hành muộn.
Việc máy bay xuống chậm 10 tới 15 phút sẽ đảo lộn kế hoạch bay và gây ra trì hoãn các chuyến bay.
Ảnh hưởng đến kế hoạch của hành khách. Theo cái lịch cũ thì mình.

ảnh hưởng đến kế hoạch bay và gây ra chỉ hoãn các chuyến bay bị chậm giờ bay